Tại Hà Nội đã diễn ra buổi họp báo sự kiện nghệ thuật tổng hợp mang tên Đáo Xuân Chín.
Sự kiện với rất nhiều loại hình nghệ thuật biểu diễn từ âm nhạc, thơ ca, hội họa tới tạo hình, thiết kế kiến trúc.
Chương trình hứa hẹn thu hút khoảng 500 nghệ sĩ trong và ngoài nước cùng đông đảo công chúng tham dự.
Đáo Xuân Chín là chương trình nghệ thuật đương đại độc đáo với quy mô hiếm có tại Việt Nam.
Chương trình do nghệ sĩ Đào Anh Khánh cùng các cộng sự trong nước và quốc tế.
Đã dồn mọi công sức suốt hơn 10 năm để xây dựng các tác phẩm nghệ thuật sáng tạo từ thiên nhiên trên diện tích hơn 50 hectare.
Sự kiện hứa hẹn một không gian nghệ thuật hấp dẫn, đặc sắc với sự tham gia của hàng trăm nghệ sĩ trong và ngoài nước.
Biểu diễn tự do cùng hàng vạn khán giả yêu thích.
Chương trình dự kiến ra ngày 23 tháng 3 năm 2019 tại xã Lâm Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.